Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin sáng trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Nga Vũ rất vui được đồng hành cùng quý vị và các bạn trong chương trình ngày hôm nay.
Xin chúc quý vị có một ngày mới tốt lành và thật nhiều năng lượng.

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Khi dịch bệnh tàn phá, chúng ta vẫn có thể trở về bên những người thương yêu thật trọn vẹn. Chắc hẳn trong những ngày đầu năm mới đây, vẫn có những người vừa khỏi Covid-19. Sau một thời gian điều trị dài, bệnh nhân có nguy cơ bị suy dinh dưỡng ở các mức độ khác nhau.
Khiến cơ thể bị suy kiệt, giảm sức đề kháng và dễ mắc các bệnh nhiễm trùng.
Vì vậy, dinh dưỡng rất quan trọng với người sau khi điều trị COVID-19.
Xin mời quý vị hãy cùng theo dõi.
Theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Tiến, Trung tâm Giáo dục Truyền thông Dinh dưỡng Viện Dinh dưỡng Quốc gia.
Những bệnh nhân COVID-19 có thể bị sốt nhiễm trùng, suy hô hấp trong một khoảng thời gian dài.
Vì vậy, sau thời điểm điều trị tình trạng sức khỏe của bệnh nhân bị suy giảm, cơ quan hô hấp, tiêu hóa bị suy yếu.
Người bệnh có nguy cơ bị suy dinh dưỡng ở các mức độ khác nhau.
Người bệnh bị suy dinh dưỡng làm giảm khối cơ và suy giảm chức năng ảnh hưởng xấu tới mô mỡ và khối xương.
Làm cho cơ thể bệnh nhân bị suy kiệt.
Đồng thời, suy dinh dưỡng còn ảnh hưởng tới sức đề kháng, đáp ứng miễn dịch, dễ mắc bệnh nhiễm trùng.
Chế độ dinh dưỡng hợp lý sẽ nhanh chóng giúp cải thiện tình trạng suy dinh dưỡng, phục hồi sức khỏe cho người bệnh.
Dưới đây là những thông tin về chế độ dinh dưỡng cho F0 sau điều trị COVID-19 do thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Tiến cung cấp.
Thông thường, chế độ ăn hợp lý cần cung cấp đủ về số lượng và đảm bảo tỷ lệ hợp lý từ ba chất sinh năng lượng.
Là đạm protein từ 13 đến 20%, chất béo lipid từ 20 đến 25% và chất bột đường glucid từ 55.
Tuy nhiên, người mới khỏi bệnh COVID-19 nên chọn protein có giá trị sinh học cao và cung cấp axit amin thiết yếu.
Các amino acid có vai trò duy trì các hoạt động chức năng trong cơ thể, tham gia vào các hàng rào bảo vệ, sự dịch chuyển và hấp thu các chất dinh dưỡng.
Về chất béo, nên ăn cả dầu thực vật và mỡ động vật, tỷ lệ chất béo động vật, chất béo tổng số dưới 60.
Tuy nhiên nên sử dụng các loại chất béo có nguồn gốc từ cá, dầu thực vật, hạn chế các chất béo có nguồn gốc từ các loại gia cầm.
Gà, vịt, các loài động vật có vú như lợn, bò.
Người sau điều trị COVID-19 thường mệt mỏi, chán ăn, vì vậy cần ăn nhiều lần trong ngày, khoảng 5 bữa một ngày, tránh ăn quá no có thể gây khó thở.
Các món ăn chế biến ở dạng mềm, thái nhỏ, hầm kỹ để dễ tiêu hóa và hấp thu.
Nên các món luộc, hấp, nấu thay thế các món ăn chiên, rán, nướng vì nó khó tiêu.
Đặc biệt, quý vị và các bạn nên lưu ý tăng cường ăn rau xanh và hoa quả, bổ sung thêm nước để người bệnh.
Nhanh lại sức.
Việc lựa chọn nước uống để bổ sung thêm các loại vitamin khoáng chất, chất xơ, các chất chống oxy hóa, các loại nước.
Được chế biến rất đơn giản từ rau xanh, hoa quả và rất nhiều các loại khác tùy theo sở thích của mỗi người.
Các loại nước sinh tố hoa quả, ngoài cung cấp nước, chúng còn cung cấp các vitamin và khoáng chất cần thiết như nước chanh.
Nước cam, nước bưởi, nước xoài, nước rau má để cung cấp lượng vitamin C, vitamin A là cần thiết cho cơ thể.
Tuy nhiên, F0 sau khi điều trị COVID-19 không nên ăn các thực phẩm có nhiều cholesterol như nội tạng động vật.
Ốc, không ăn mặn và các loại thực phẩm có nhiều muối như giò, chả, xúc xích, đồ hộp, đồ biển, đồ khô.
Các thực phẩm muối chua, hạn chế các loại thực phẩm, đồ uống có nhiều ga, không nên uống nước trước hoặc trong bữa ăn.
Cũng liên quan đến chế độ dinh dưỡng cho bệnh nhân COVID-19.
Mới đây, Phó Chủ tịch Hội Dinh dưỡng Việt Nam, Chủ tịch Liên chi Hội Dinh dưỡng và Thực phẩm.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có lời khuyên hữu ích. Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Đỗ Thị Ngọc Diệp, Phó Chủ tịch Hội Dinh dưỡng Việt Nam.
Chủ tịch Liên chi hội Dinh dưỡng và Thực phẩm Tp Hcm cho biết.
Lý do là ăn nhiều muối, đường, chất béo sẽ làm giảm ảnh hưởng tế bào bạch cầu.
Cản trở quá trình phục hồi của người bệnh COVID-19.
Khi sơ chế thức ăn, cần rửa sạch kỹ, cắt nhỏ, chế biến thức ăn mềm mịn chín.
Ước tính khẩu phần vừa đủ, ăn ngay sau khi nấu, thức ăn còn ấm nóng để đảm bảo khẩu vị.
Dinh dưỡng, việc lựa chọn dụng cụ thức ăn cũng rất quan trọng.
Cần chọn dụng cụ chịu đựng được nhiệt độ cao, không biến dạng, biến chất khi đựng thức ăn nóng.
Hay bổ sung thêm các thành phần khác như dầu giấm.
Trong trường hợp chưa thể ăn ngay, cần đảm bảo nhiệt độ, bảo quản phù hợp với từng loại thức ăn.
Thức ăn nóng cần bảo quản trên 60 độ, thức ăn lạnh cần bảo quản dưới 5 độ.
Người bệnh COVID-19 cần tránh sử dụng các thực phẩm nghi ngờ không đảm bảo vệ sinh hoặc đến hạn.
Quá hạn sử dụng, thực phẩm cắt khỏi bao bì nhưng không được bảo quản đúng cách, món có nhiều muối.
Phụ gia, đặc biệt là chất béo bão hòa như là xúc xích, lạp xưởng, tránh sử dụng các chất kích thích.
Trong thời gian điều trị như bia rượu.
Theo bác sĩ Diệp, các nghiên cứu cho thấy có khoảng 50 60% F mất vị giác, khứu giác.
Tuy nhiên, triệu chứng này thường xảy ra trong thời gian ngắn.
Người bệnh không nên quá lo lắng. Để tăng cảm giác ngon miệng, có thể trộn nhiều thực phẩm như rau củ hạt với dầu giấm.
Hoặc là nước sốt để tăng hương vị, bổ sung chất đạm từ động vật như gà, heo, bò, đặc biệt là cá, giúp tăng cảm giác ngon miệng.
Quý vị và các bạn thân mến, mặc dù có sức đề kháng tốt hơn người lớn.
Nhưng trẻ em sau khi mắc COVID-19 thường sẽ bị suy nhược cơ thể.
Bởi vậy, cha mẹ cần chú ý tăng cường thức ăn đầy đủ dinh dưỡng, dầu đạm.
Hạn chế đồ ngọt và mặn, uống nhiều nước, đặc biệt là nước trái cây tươi.
Cha mẹ cần định kỳ theo dõi tình trạng dinh dưỡng của trẻ bằng cân nặng và lượng thức ăn trẻ ăn vào.
Chế độ ăn cân đối hàng ngày với bốn yếu tố chính là lipid, lipid động vật và lipid thực vật.
Vitamin và khoáng chất, thành phần các chất sinh năng lượng, protein, lipid, carbon hydrate, protein, protein động vật và protein thực vật.
Hàng ngày, trẻ phải ăn ít nhất 5 trong 8 nhóm thực phẩm.
Gồm nhóm tinh bột, nhóm sữa và chế phẩm từ sữa, nhóm dầu mỡ, nhóm rau củ, nhóm thịt cá, nhóm trứng, nhóm các loại hạt, nhóm rau củ màu vàng, xanh thẫm.
Cung cấp đủ nước, đặc biệt là nước trái cây tươi, tránh uống nước ngọt công nghiệp.
Khuyến khích trẻ từ 1 đến 2 tuổi sữa công thức tối thiểu 600 ml một ngày, trẻ không có sữa mẹ và trẻ lớn hơn 2 tuổi 500 ml một ngày sữa công thức.
Đủ đáp ứng dinh dưỡng cho tăng trưởng và cân bằng dinh dưỡng.
Không cần bổ sung đa vi chất.
Trường hợp trẻ kém ăn, ăn không đủ lượng theo khuyến nghị, phải hỗ trợ dinh dưỡng đường uống có đậm độ năng lượng cao.
Thay thế hoàn toàn hay một phần cho sữa công thức thông thường.
Hạn chế ăn quá nhiều đồ ngọt, hạn chế ăn quá mặn.
Theo khuyến nghị lượng đường dưới 5% tổng năng lượng ăn vào, tránh thức ăn gây nôn và buồn nôn.
Thay vào đó, nên cho trẻ ăn những khẩu vị trẻ thích, thức ăn dễ tiêu hóa và có giá trị dinh dưỡng cao.
Bên cạnh chế độ dinh dưỡng, những việc cần làm để hỗ trợ chăm sóc con bị mắc Covid-19 là tâm sự.
Trấn an con, giải đáp thắc mắc và chia sẻ thông tin thực tế về dịch bệnh.
Trẻ có thể hiểu sai thông tin, dẫn đến hoảng sợ.
Ngoài ra, quý vị cần hướng dẫn trẻ các hành động hàng ngày để giảm sự lây lan của mầm bệnh.
Như là rửa tay thường xuyên, sử dụng khăn giấy hoặc khuỷu tay khi ho hoặc hắt hơi.
Sau đó vứt khăn giấy vào thùng đựng chất thải.
Tạo điều kiện cho trẻ tham gia các hoạt động giải trí trong phòng.
Cách ly phù hợp như các trò chơi online hay cùng chơi với bố mẹ.
Hy vọng với những chia sẻ trên của chúng tôi sẽ giúp người bệnh sớm hồi phục sức khỏe.
Trở lại với cuộc sống bình thường.
Tuy nhiên, chúng ta cũng tuyệt đối không được chủ quan bởi những triệu chứng hậu COVID-19.
Có thể sẽ xuất hiện và kéo dài.
Điều này sẽ gây ảnh hưởng nặng nề đến cuộc sống của người bệnh.
Cần tái khám sau 4 tuần kể từ khi mắc COVID-19.
Bao lâu sau khi khỏi bệnh có thể đi khám hậu Covid-19 có lẽ là câu hỏi.
Mà rất nhiều F0 đang cần lời giải.
Theo lời khuyên của chuyên gia, thì sau 4 tuần kể từ khi mắc Covid-19.
Bạn có thể đi khám để kiểm tra sức khỏe hậu Covid-19.
Các xét nghiệm cận lâm sàng giúp đánh giá và chẩn đoán tình trạng các cơ quan.
Kiểm tra tình trạng viêm và đông máu nhằm điều trị các triệu chứng hậu COVID-19 hiện tại.
Như là dự phòng các nguy cơ có thể xảy ra.
Bệnh COVID-19 diễn tiến nặng hơn ở một số người, nhất là người lớn tuổi và có bệnh lý nền.
Số còn lại thường chỉ bị bệnh nhẹ và có thể khỏi bệnh.
Sau vài tuần. Thế nhưng hội chứng hậu Covid-19 có thể xảy ra với bất kỳ ai từng bị nhiễm virus SARS-CoV-2.
Kể cả những người bị Covid-19 nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Hội chứng hậu Covid-19 có thể kéo dài từ đợt bệnh ban đầu hoặc khởi phát sau khi đã khỏi bệnh.
Có hơn 200 triệu chứng đã được báo cáo bao gồm mệt mỏi, khó thở, rối loạn giấc ngủ.
Rối loạn chức năng nhận thức hoặc các triệu chứng khác gây ảnh hưởng đến hoạt động hàng ngày.
Các triệu chứng có thể thay đổi hoặc tái phát, kéo dài vài tuần hoặc.
Covid-19 không chỉ gây tổn thương phổi mà còn gây ảnh hưởng đến tim, hệ thống mạch máu.
Gan, não cùng một số cơ quan khác.
Đặc biệt là các tổn thương ở bệnh nhân COVID-19 nặng.
Một số người có thể bị biến chứng tim, suy thận mãn tính và đột quỵ sau khi bị COVID-19.
Chính vì vậy, sau khi khỏi bệnh COVID-19, bạn cần lưu ý các vấn đề về sức khỏe tiềm ẩn.
Hoặc các triệu chứng kéo dài của COVID-19.
Bên cạnh đó, quý vị và các bạn cũng nên tăng cường sức khỏe bằng chế độ ăn dinh dưỡng.
Nhiều rau quả, uống nhiều nước, tập thở để cải thiện hệ hô hấp, ngủ đủ giấc.
Tập thể dục thường xuyên và nghỉ ngơi hợp lý.
Thưa quý vị và các bạn, triệu chứng hậu Covid-19 là điều không bệnh nhân nào tránh khỏi.
Bởi vậy chúng ta không nên mặc cảm và mất tự tin.
Hãy tái khám đúng định kỳ để được các bác sĩ tư vấn.
Bước sang năm mới 2022, thay mặt những người thực hiện chương trình.
Kính chúc quý vị và các bạn một năm mới an khang, hạnh phúc.
Hy vọng bước sang năm mới, dịch bệnh sẽ bị đẩy lùi.
Trả lại cuộc sống bình yên hạnh phúc cho tất cả chúng ta.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.